Do khối khí lạnh và hội tụ gió đều đã suy yếu.
Nên trong đêm nay mưa rông tại Bắc Bộ sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt trong đêm nay vẫn ở ngưỡng rét nhưng có xu hướng tăng nhẹ.
giao động từ 17 đến 21 độ.
Chỉ vài nơi thuộc vùng núi cao mức nhiệt có thể thấp hơn.
Sang ngày mai trời chuyển tạnh giáo với mức nhiệt trưa chiều mai.
giao động từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 27 độ.
Không khí lạnh suy yếu, thời tiết ở Trung Bộ vì thế cũng chuyển tốt dần.
Trong đêm nay và ngày mai, Trung Bộ chỉ còn mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh phía Bắc.
Ban ngày, từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận sẽ có nắng trở lại và nhiệt độ cũng tăng nhanh.
Với khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến.
Từ 24 đến 27 độ và 27 đến 30 độ ở các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì kiểu thời tiết có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày hai khu vực đều có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Giao động từ 30 đến 33 độ, còn Nam Bộ là 33 đến 36 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa giao động từ 23 đến 29 độ.
còn quần đảo trường sa từ hai mươi năm đến ba mươi độ

Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa, mưa nhỏ, gió đông cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.